Chuyển sang những tin tức về tình hình dịch Covid-19 tại Trung Quốc.
Giữa bối cảnh phong tỏa căng thẳng của thành phố 25 triệu dân.
Các hoạt động đều bị hạn chế, trong đó có việc ra ngoài mua thức ăn.
Riêng về vấn đề giao hàng vẫn được ưu tiên thực hiện.
Điều này gây nên áp lực cho những người giao hàng khi nguồn cung không đủ đáp ứng nhu cầu.
Một shipper ở Thượng Hải chia sẻ.
Mỗi ngày tôi giao khoảng 300 đơn đồ ăn cho người dân.
Đã 40 ngày rồi chưa về nhà, tôi rất muốn được ôm người thân khi trở lại.
Suốt thời gian phố Đông, Thượng Hải, Trung Quốc bị phong tỏa.
Nhân viên giao đồ ăn của siêu thị Dingdong vẫn tiếp tục công việc giao hàng.
Ngoài lúc ăn và ngủ, toàn bộ thời gian anh chỉ rong ruổi trên đường.
Người đàn ông 45 tuổi nói rằng dù rất lo sợ lây nhiễm.
Anh quyết bám trụ vì mong muốn đảm bảo đời sống cho mọi người.
Anh Giang chia sẻ.
Điều tôi mong muốn nhất lúc này là dịch bệnh sớm trôi qua.
Đã 40 ngày rồi tôi chưa được về nhà, tôi rất muốn ôm người thân khi trở lại.
Anh phải test nhanh mỗi ngày và sẵn sàng chấp hành quy định này vì sự an toàn chung.
Nơi Trang làm việc là trạm giao hàng ở Giang Chan, phố Đông, Trung Bình.
Mỗi ngày, trạm của anh nhận khoảng 5.000 đơn.
Hiện tại mỗi ngày anh phải giao khoảng 300 đơn hàng.
Nhiều gấp đôi so với khi phố Đông mới.

Công việc khá vất vả vì không thể.
Lấy một lúc tất cả đơn hàng.
Mỗi đợt lấy một số đơn, giao đến tiểu khu rồi quay lại trạm lấy tiếp.
Lặp lại như vậy nhiều lần.
Cách đây không lâu, Trang đã trải qua những chuyện trước đây anh chưa từng gặp.
Đó là lúc anh được thông báo vừa tiếp xúc gần với một ca nhiễm.
Và buộc phải hủy toàn bộ đơn hàng mới nhận trước đó.
Tuy nhiên, khách hàng chỉ muốn nhận được đồ ăn chứ không cần hoàn tiền.
Sau khi hoàn thành cách ly.
Dẫu nhận định được việc mình đang làm tồn tại nhiều nguy hiểm.
Nhưng nghĩ đến mọi người cần sự giúp đỡ cùng tình trạng thiếu.
Lương thực vận chuyển trầm trọng.
Nên thay vì về nhà, Trang trở lại trạm giao hàng và làm việc cho đến tận bây giờ.
Trước tình trạng 25 triệu người đang phải chịu cảnh phong tỏa đến tuần thứ tư tại Thượng Hải.
Chính quyền thực hiện việc xét nghiệm diện rộng cho người dân.
Trong bối cảnh ca mắc Covid-19 tăng lên.
Hiện nay, các chủ cửa hàng và đội ngũ tài xế giao hàng.
Là cứu cánh cho hàng triệu người dân Thượng Hải đang lâm vào bế tắc.